Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin vào sáng ngày 11 tháng 11, dưới sự chỉ đạo của Tổng cục Quản lý Thị trường.
Đội quản lý thị trường số 14 thuộc Cục Quản lý Thị trường Hà Nội đã chia thành 5 tổ tiến hành kiểm tra 5 địa điểm kinh doanh thương hiệu thời trang 7am.
Qua kiểm tra, tổng số hàng hóa tại 5 cơ sở là 9.035 sản phẩm váy, áo, quần, túi xách.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ các cửa hàng kinh doanh đều không xuất trình được đầy đủ hóa đơn chứng minh nguồn gốc hàng hóa.
Đồng thời chưa công bố hợp quy cho sản phẩm để đưa ra lưu thông theo quy định.
Chính vì vậy, đội quản lý thị trường số 14 đã tiến hành tạm giữ toàn bộ 9.035 sản phẩm để điều tra làm rõ.
Cùng với đó, đội quản lý thị trường số 14 đã tiến hành lấy 3 mẫu sản phẩm để giám định chất lượng.
Sáng nay, Công an tỉnh Lâm Đồng đã tiêu hủy trên 2.260 mặt hàng với gần 6.000 sản phẩm.
Là những hàng hóa vi phạm về nguồn gốc xuất xứ sản phẩm.
Những hàng hóa được tiêu hủy trong đợt này gồm đồ chơi trẻ em, quần áo, đồ điện gia dụng.
Các loại mứt khô cùng với nhiều hàng hóa tiêu dùng khác.
Đây là những hàng hóa bị phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Lâm Đồng thu hồi.
Trong đợt ra quân kiểm tra hàng giả, hàng nhái, hàng không rõ nguồn gốc từ đầu năm đến nay.
Theo đó, gần 6.000 sản phẩm trên tổng số 260 mặt hàng đều có xuất xứ nước ngoài.
Không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc, không đảm bảo vệ sinh.
Đã được lập biên bản tịch thu bằng 16 biên bản vi phạm hành chính.
Toàn bộ số hàng này đã được tiêu hủy bằng cách đốt và chôn lấp trước sự chứng kiến.
Của đại diện Sở Y tế, Sở Công Thương, Cục Quản lý Thị trường Lâm Đồng.
Thưa quý vị, ngày 13 tháng 11 tới đây, Tòa án Nhân dân thành phố Nha Trang sẽ tiến hành.
Mở phiên tòa sơ thẩm xét xử 4 bị can là Nguyễn Thị Ngọc Hạnh.
Ngô Văn Lắm cùng chú tại thành phố Nha Trang.
Trần Vũ Hải, Ngô Tuyết Phương cùng chú tại quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội.
Về hành vi trốn thuế. Điểm đáng lưu ý trong vụ án này là bị can Trần Vũ Hải.
Làm nghề luật sư, hiểu biết luật pháp, thế nhưng lại cố ý vi phạm pháp luật.
Đây là vụ án trốn thuế trong giao dịch chuyển nhượng bất động sản.
Tại địa chỉ 78/40 Tuệ Tĩnh, Nha Trang.
Giữa bên chuyển nhượng là Nguyễn Thị Ngọc Hạnh, Ngô Văn Lắm.
Và bên nhận chuyển nhượng là vợ chồng luật sư.
Trần Vũ Hải và Ngô Tuyết Phương.
Giá trị thực mà hai bên đã giao dịch bất động sản này là hơn 16 tỷ đồng.
Bằng sự hiểu biết của mình, luật sư Trần Vũ Hải cùng với vợ là Ngô Tuyết Phương.
Đã bàn bạc với Nguyễn Thị Ngọc Hạnh, Ngô Văn Lắm.
Làm hợp đồng mua bán chỉ có 1,8 tỷ đồng.
Việc làm này là nhằm trốn thuế.
Số tiền thuế đã trốn được cơ quan chức năng giám định là hơn 280 triệu đồng.
Với hành vi nêu trên, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án và khởi tố bị can.
Đối với Trần Vũ Hải, Ngô Tuyết Phương, Nguyễn Thị Ngọc Hạnh và Ngô Văn Lắm.
Quá trình điều tra thu thập tài liệu chứng cứ.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã xác định được hành vi của các bị can.
Nguyễn Thị Ngọc Hạnh, Ngô Văn Lắm, Trần Vũ Hải và Ngô Tiết Phương.
đã phạm báo tội trốn thuế quy định tại điều một trăm sáu mươi một bộ luật hình sự
nguyễn thị ngọc hạnh ngô tuyết phương ngô tuyết phương
Sửa đổi và bổ sung năm 2000.
Trên cơ sở kết quả điều tra vụ án ngày 19 tháng 9 năm 2000.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã kết luận điều tra vụ án.
Và chuyển toàn bộ hồ sơ vụ án đến Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Khánh Hòa.
Đề nghị truy tố các bị can về tội trốn thuế theo quy định của pháp luật.
Mọi công dân đều có nghĩa vụ tuân thủ pháp luật.
Là một công dân lại hành nghề luật sư.
Bị can Trần Vũ Hải không chỉ có nghĩa vụ tuân thủ pháp luật.
Mà còn phải có trách nhiệm tuyên truyền giáo dục pháp luật cho người khác.
Vậy nhưng ở đây, Trần Vũ Hải lại là người cố ý vi phạm.
Nhằm trục lợi cho cá nhân và các đồng phạm. Người dân mà lợi dụng vào những cái kẽ hở để mà tạo cho mình cái sự trốn thuế, trốn tránh trách nhiệm đóng thuế cho nhà nước.
Đó là phải xử nó công bằng và phải xử một cách kiên quyết. Huống chi đây là một cái luật sư, đối với ông Hải là một cái luật sư mà lợi dụng vào cái sự hiểu biết về pháp luật của mình.
Tạo ra những cái kẽ hở để mà lợi dụng trốn tránh trách nhiệm với nhà nước là đóng thuế.
Thì tôi nghĩ việc làm này cần phải lên án và cần phải đưa ra pháp luật xử lý một cách nghiêm minh, thẳng thắn.
Trong quá trình bị điều tra, Trần Vũ Hải cho rằng mình vô tội.
Cơ quan điều tra vi phạm tố tụng, bị can nhiều lần gửi đơn khiếu nại cho các cơ quan chức năng.
Ngày 8 tháng 11 vừa qua.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã chính thức có quyết định giải quyết khiếu nại của Trần Vũ Hải.
Quyết định này nêu rõ.
Trần Vũ Hải và Ngô Tuyết Phương đã có hành vi ký nhiều bản hợp đồng chuyển nhượng quyền sử dụng đất.
Và tài sản gắn liền với đất không đúng với giá trị thực tế.
Hành vi này đã giúp cho Nguyễn Thị Ngọc Hạnh và Ngô Văn Lắm trốn thuế.
Vì vậy, các quyết định khởi tố bị can của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa.
Và các quyết định phê chuẩn quyết định khởi tố bị can của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Khánh Hòa.
Đối với Trần Vũ Hải và Ngô Tuyết Phương về tội trốn thuế là có căn cứ và đúng pháp luật.
Tiếp tục với các thông tin đáng chú ý khác.
Tết Nguyên đán năm nay diễn ra sớm, chỉ cách Tết Dương lịch chưa đến một tháng.
Nên dự báo hoạt động mua sắm hàng hóa sẽ sôi động vào thời điểm cuối tháng 12 năm 2023.
Sở Công Thương Hà Nội cho biết.
Đến thời điểm này, việc chuẩn bị nguồn hàng Tết đã cơ bản hoàn tất.
Với yêu cầu kiểm soát chặt về chất lượng hàng hóa, đồng thời đảm bảo bình ổn giá cả thị trường.
Sở Công Thương cũng yêu cầu các doanh nghiệp chủ động xây dựng kế hoạch tìm kiếm khai thác nguồn hàng của Hà Nội.
Từ các tỉnh thành phố và dự trữ hàng hóa với mức tăng khoảng 10 mười năm so với các tháng trong năm.
Nhằm đáp ứng đầy đủ nhu cầu tiêu dùng trong dịp Tết của nhân dân.
Không để xảy ra tình trạng thiếu hàng hoặc tình trạng tồn kho hàng hóa sau Tết.
Ước tính tổng giá trị hàng hóa phục vụ Tết trên địa bàn thành phố đạt khoảng 31.200 tỷ đồng.
Tăng khoảng 10% so với kế hoạch dự trữ hàng hóa Tết năm 2019.
Bên cạnh đó, Sở Công Thương sẽ phối hợp với Cục Quản lý Thị trường thành phố và các ngành liên quan.
Đẩy mạnh kiểm tra, kiểm soát thị trường, xử lý nghiêm các hành vi vận chuyển, buôn bán hàng nhập lậu.
Hành vi vi phạm vệ sinh an toàn thực phẩm, đồng thời thực hiện các quy định về đăng ký giá, niêm yết giá, bán theo giá niêm yết.
Vâng, như vậy là vào dịp cuối năm, thị trường thực phẩm đồ uống lại sôi động để chuẩn bị cho mùa Tết, lễ.
Nhu cầu tiêu thụ các mặt hàng này tăng cao cũng kéo theo nhiều nguy cơ gây mất an toàn.
Ảnh hưởng tới sức khỏe của người tiêu dùng.
Cùng với đó là hoạt động vận chuyển kinh doanh thực phẩm nhập lậu kém chất lượng.
Diễn biến phức tạp với nhiều thủ đoạn tinh vi.
Nếu như không kiểm soát tốt thì tình trạng mất an toàn vệ sinh thực phẩm sẽ diễn biến phức tạp.
Phản ánh của phóng viên bản tin Kinh tế và Tiêu dùng.
Gần 2 tấn xúc xích, phụ gia thực phẩm các loại chuyên chở từ Lạng Sơn về Hà Nội.
Mới đây đã bị công an quản lý thị trường Hà Nội bắt giữ.
Tại Hà Nam và Ninh Bình, các cơ quan chức năng vừa bắt giữ hơn 3 tấn da lợn.
Không rõ xuất xứ đã bốc mùi hôi thối.
Đây chỉ là hai trong số.
Nhiều vụ việc thời gian qua gây nhức nhối trong dư luận về vấn đề vệ sinh an toàn thực phẩm.
Ảnh hưởng lớn đến sức khỏe cộng đồng.
Làm một cách gọi là như người ta gọi là ăn xổi ở thì đó.
Thì rồi tự họ họ cũng phá sản hoặc là họ cũng sẽ bị gọi là đào thải khỏi cái gọi là cái quy luật.
Trong vấn đề sản xuất những sản phẩm thực phẩm.
Theo số liệu thống kê, năm 2018.
Cả nước đã xảy ra hơn 100 vụ ngộ độc thực phẩm, khiến hơn 2.000 người phải vào bệnh viện cấp cứu.
Trong đó có 30 trường hợp tử vong do ngộ độc rượu, nấm độc.
Cơ quan chức năng đã tiến hành kiểm tra, xử phạt 99 công ty, đơn vị vi phạm về an toàn thực phẩm.
Với tổng số tiền lên đến gần 6 tỷ đồng.
Ngoài ra, thu hồi hàng trăm giấy phép đặc biệt liên quan đến quảng cáo các sản phẩm thực phẩm, đồ uống.
Tôi nghĩ trên thị trường.
Có rất là nhiều công ty, mỗi công ty họ có một cái mục tiêu khác nhau.
Đối với những cái công ty mà có thể là nhìn ngắn hạn thì họ chỉ quan tâm về cái lợi nhuận trong thời gian ngắn hạn.
Thời điểm từ nay cho đến giáp Tết Nguyên đán, lượng tiêu thụ hàng hóa thực phẩm, đồ uống thường tăng cao hơn ngày thường.
Nguy cơ thực phẩm mất an toàn từ các cơ sở sản xuất mùa vụ, nhỏ lẻ hay các hàng quán vỉa hè.

Vậy, các địa phương đã tăng cường các đoàn.
Thanh tra, kiểm tra, đảm bảo an toàn thực phẩm để phục vụ tốt nhu cầu của người dân.
Chúng ta phải hoàn thiện các văn bản pháp lý có liên quan đến an toàn thực phẩm.
Ví dụ như là các nghị định, các thông tư hướng dẫn, rồi các cái đặc biệt là các cái tiêu chuẩn về chất lượng sản phẩm.
Vì cái tiêu chuẩn chất lượng sản phẩm ấy thì anh chị em cũng biết là đã ban hành từ rất lâu rồi.
Cho nên bây giờ nếu cứ lấy cái tiêu chuẩn đấy ra để mà áp dụng thì sẽ không đạt yêu cầu.
Và rất khó.
Khó cho cả người kiểm tra và khó cho cả người tiêu dùng, cũng khó cho cả người nghiên cứu nữa.
Cho nên là chúng tôi cho rằng là cái việc này là cần phải làm ngay.
Hoặc là các cái chế tài để mà xử phạt những cái trường hợp mà sản xuất thực phẩm mà không đảm bảo.
Cái chất lượng mà tung ra thị trường thì phải xử lý theo hướng là phải nặng hơn, tăng nặng hơn.
Chứ còn cái chế tài hiện nay của chúng ta theo tôi đấy là nó còn chưa đảm bảo cái đủ sức răn đe.
Giải pháp quan trọng nhất là chúng tôi nghĩ là kết hợp.
Tức là sản xuất theo chuỗi.
Tức là sản xuất theo hợp đồng.
Tức là tất cả những cái sản phẩm của chúng ta đều phải sản xuất theo cái hợp đồng đã ký với người tiêu thụ.
Chứ còn nếu mà chúng ta cứ sản xuất rồi chúng ta tìm cách bán thì chắc chắn là nó sẽ rất khó khăn.
Về nguyên tắc, thực phẩm bảo vệ sức khỏe phải đăng ký, công bố trước khi lưu hành.
Các doanh nghiệp có quyền tự công bố chất lượng sản phẩm và cơ quan quản lý sẽ tiến hành hậu kiểm.
Nếu phát hiện sẽ bị xử phạt.
Theo Nghị định 15 NDCP được biết, trong thời gian tới.
Cơ quan chức năng sẽ tiến hành kiểm tra, đảm bảo an toàn cho người dân ăn Tết Nguyên đán.
Trong đó sẽ tập trung vào các mặt hàng tiêu thụ lớn như trái cây, thực phẩm tươi sống.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội vừa yêu cầu 63 địa phương khảo sát tình hình nợ lương.
Thưởng và thưởng Tết Nguyên đán sắp tới.
Hạn gửi báo cáo là ngày 20 tháng 12.
Theo yêu cầu, các sở Lao động Thương binh và Xã hội khẩn trương yêu cầu doanh nghiệp.
Ra soát lại hợp đồng lao động, thỏa ước lao động tập thể, quy chế trả lương, tiền thưởng theo thỏa thuận.
Xây dựng phương án thưởng theo kết quả sản xuất kinh doanh năm 2019 và thông báo cho người lao động biết.
Bộ đề nghị các địa phương phối hợp với Ban Quản lý khu công nghiệp, khu kinh tế, khu chế xuất.
Để nắm rõ tình hình nợ lương, tiền lương và kế hoạch thưởng.
Trong dịp Tết Dương lịch và Tết Nguyên đán Canh Tý cho người lao động.
Sau khi giá thịt lợn ổn định được một thời gian thì những ngày vừa qua, giá thịt lợn tại miền Bắc lại đang có chiều hướng tăng.
Giá thịt lợn hơi xuất chuồng đã đẩy lên ngưỡng là 75.000 đồng một kg, thậm chí là ở nhiều địa phương còn chạm mốc là 80.000 đồng một kg.
Đây có thể coi là mức giá cao kỷ lục từ trước tới nay.
Hiện giá bán thịt lợn lẻ tại các chợ dân sinh.
Cũng liên tục tăng giá.
Và thông tin này cũng đã kết thúc bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Dùng đã hạn chế mua ít thịt lợn hơn so với nhu cầu hoặc chuyển đổi sang sử dụng các loại thực phẩm khác có giá thành rẻ hơn.
Thịt lợn mấy nay tăng cao lắm, tiền lương thì nó có hạn cho nên là chỉ là mua chỉ phải mua giảm đi.
Trước đây đáng nhẽ mua một cân thì bây giờ chỉ mua được 6-7 lạng thôi.
Hiện giờ thì giá thịt lợn nó cũng lên là khá là cao ý. So với mức bình thường thì nó lên đến tầm 20 đến 30 nghìn một cân.
Cho nên là nhiều khi là sử dụng của gia đình em nó cũng thay đổi rất là nhiều.
Sẽ chuyển hướng qua ví dụ như là ăn thịt gà hoặc là ăn cá.
Và thứ hai, ngoài ra thì cái thịt lợn ý đang có cái xu hướng là giá thì tăng cao mà thịt lợn thì các nguồn thịt lợn lại đang có vấn đề vẫn chưa giải quyết hết ý.
Cho nên là gia đình em thì cũng muốn là chuyển sang ăn cá nhiều hơn.
Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, hiện nguồn cung của chúng ta không thiếu.
Nhưng một số hộ nuôi có xu hướng giữ đàn lợn để chờ tăng giá và tăng trọng lượng cao hơn mới bán ra, tạo nên tâm lý thiếu nguồn cung cho thị trường.